Sáng nay ngày 23 tháng 8, tổ công tác phía Nam của Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn có báo cáo gửi Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Về tình hình cung ứng lương thực thực phẩm cho thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Theo đó, tổ công tác của Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn phối hợp với Tổng cục Hậu cần của Bộ Quốc phòng.
Vẫn xây dựng phương án 2 đảm bảo cung ứng lương thực, thực phẩm thiết yếu cho thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương trong 15 ngày siết chặt giãn cách xã hội.
Về gạo, ngoài khả năng đáp ứng nhu cầu lương thực cho Đông Nam Bộ, vùng đồng bằng sông Cửu Long vẫn còn thừa khoảng 3 triệu tấn gạo.
Đảm bảo yêu cầu an toàn lương thực và xuất khẩu.
Về rau màu, ngoài việc cung ứng cho vùng Đông Nam Bộ 158.000 tấn, đồng bằng sông Cửu Long vẫn còn 1,5 triệu tấn rau củ các loại.
Cần được tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Về trái cây là mặt hàng cần khuyến khích tiêu dùng mạnh trong mùa dịch khi có gần 400.000 tấn cần được tiêu thụ trong tháng 9.
Và 1,3 triệu tấn cần tiêu thụ đến tháng 12 năm 2021 nếu tình hình xuất khẩu gặp khó khăn.
Còn về nhóm sản phẩm chăn nuôi như heo, gà, bò, trứng, nguồn cung vẫn duy trì đa dạng và không có biến động.
Trong đó nguồn cung thịt lợn, trứng, gia cầm tốt, cung ứng đầy đủ cho hệ thống siêu thị.
Các mặt hàng thịt đông lạnh vẫn được các doanh nghiệp nhập khẩu về theo nhu cầu của thị trường.
các mặt hàng thịt đông lạnh vẫn được các doanh nghiệp nhập khẩu về theo nhu cầu của thị trường